Tuy nhiên, trên thực tế, thị trường các sản phẩm này không thể cung cấp nhiều đến như vậy, đặc biệt trước tình hình dịch cúm gia cầm đang bị tiêu hủy nhiều như hiện nay.
Có mặt tại một chợ dân sinh, theo tiết lộ của người bán, để gom được một lượng lớn trứng non, kê, mề, nội tạng gà không phải là điều dễ dàng.
So với thịt gà, nội tạng gà có trọng lượng rất nhỏ. Thậm chí các sản phẩm như trứng non, kê gà thường có giá cao gấp nhiều lần so với thịt.
Vậy số lượng lớn các sản phẩm nội tạng gà giá rẻ đến từ đâu?
Để trả lời cho những câu hỏi này, chúng tôi đã tìm tới một kho phân phối các sản phẩm nội tạng gà đông lạnh.
Tại Tây Tựu, Hà Nội. Không phải lò giết mổ, không phải nơi buôn gà, thế nhưng ở đây chỉ với hai chiếc tủ đông.